trong những ngày qua hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an quảng nam đã và đang ngày đêm túc trực căng bình làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh nhằm chốt chặn kiểm soát người phương tiện ra vào tỉnh quảng nam
trong những ngày qua hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an quảng nam đã và đang ngày đêm túc trực căng bộ chiến sĩ công an quảng nam đã và đang ngày đêm túc trực căng bộ chiến sĩ công an quảng nam đã và đang ngày đêm túc trực căng bộ chiến sĩ công an quảng nam đã và đang ngày đêm túc trực căng bộ chiến sĩ công an quảng nam đã và đang ngày đêm túc trực căng bộ chiến sĩ công an quảng nam đã và đang ngày đêm túc trực căng bộ chiến sĩ công an quảng nam đã và đang ngày đêm túc trực căng bộ chiến sĩ công an quảng nam đã và đang ngày đêm túc trực căng bộ chiến sĩ công an quảng nam đã và đang ngày đêm tú
Công việc khá lớn trong điều kiện nắng nóng gay gắt của miền Trung những ngày hè.
Cán bộ chiến sĩ phải chia 4 ca ngày đêm làm việc liên tục để kiểm soát người.
Liên quan đến dịch bệnh nhằm ngăn ngừa kiểm soát dịch bệnh.
Tôi cùng cán bộ chiến sĩ phải sinh hoạt dưới điều kiện nắng nóng trong các lều tạm.
Cùng với đó là áp lực từ các phương tiện đi lại hàng ngày quá đông.
Chúng tôi bắt đầu làm việc từ lúc 5 giờ sáng.
Đây là đoạn đường với nhiều lưu lượng phương tiện đi lại và người dân rất là đông.
Cho nên chúng tôi rất ít có thời gian để nghỉ ngơi.
Chúng tôi phải tận dụng tất cả những gì có thể để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có 26 chốt kiểm soát dịch bệnh.
Với gần 400 cán bộ của các lực lượng làm nhiệm.
Tận dụng tất cả những gì có thể để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có 26 chốt kiểm soát dịch bệnh.
Với gần 400 cán bộ của các lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt.
Trong đợt này, ngoài kiểm soát người di chuyển trên các tuyến giao thông quan trọng trên địa bàn.
Lực lượng công an xác định thị xã Điện Bàn là chiến tuyến đầu tiên.
Thành lũy đầu tiên chống người dân chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Các chốt kiểm soát dịch bệnh hoạt động 24 trên 24 giờ trong ngày.
Tôi đang có mặt tại chốt kiểm soát dịch Covid trên quốc lộ 1A.
Khu vực thôn Bồ Mân, xã Điện Thắng.
Đây là khu vực giáp ranh với huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Hiện tại là 21 giờ đêm, cán bộ chiến sĩ vẫn miệt mài làm việc.
Trong suốt nhiều ngày qua, cán bộ chiến sĩ tại chốt chia làm nhiều ca.
Làm việc suốt ngày đêm, không ngừng nghỉ để kiểm soát dịch bệnh.
Theo ghi nhận, người dân chấp hành nghiêm việc kê khai phòng chống dịch.
Tại chốt này, cán bộ chiến sĩ đã phát hiện một trường hợp F1 của bệnh nhân Covid ở Đà Nẵng.
Và tiến hành áp dụng quy trình biện pháp phòng chống dịch.
Trong những ngày tới, khi dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Cán bộ chiến sĩ công an Quảng Nam sẽ tiếp tục bám các cung đường.
Bám địa bàn để cùng chung tay phòng chống đẩy lùi dịch bệnh covid.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sau một thời gian bí mật theo dõi các hoạt động của nhà nghỉ Thanh Trà.
Tại ấp 1 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Và công an xã Tiến Hưng bất ngờ kiểm tra khu nhà nghỉ này và phát hiện nhiều vi phạm.
Tổ chức tiến hành thử nhanh ma túy đối với các đối tượng có mặt trong nhà nghỉ.
Ngoài 10 đối tượng trong phòng số 107 bị bắt quả tang đang bay lắc.
Còn 7 đối tượng khác là nhân viên và khách có mặt trong nhà nghỉ đều dương tính với ma túy.
Tất cả được đưa về cơ quan công an làm việc.
Công an thành phố Đồng Xoài đã tạm giữ hình sự 10 đối tượng để điều tra về các hành vi.
Tàng trữ, mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vận chuyển trái phép một bánh heroin, Mùa A Diêu.

sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín trú tại xã triềng công huyện mường la tỉnh sơn la
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với công an huyện Mường La, công an xã Triềng Hoa bắt quả tang.
Cụ thể, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Mùa A Dia.
Tại khu vực thủy điện Triềng Công 2 thu giữ một bánh heroin có trọng lượng gần 340 gram.
Một điện thoại di động cùng với một số vật chứng có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới.
Để mang về bán cho một người không rõ danh tính.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Sau một thời gian xác lập chuyên án đấu tranh.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã điều tra bắt giữ.
Một ổ nhóm đối tượng chuyên cướp giật tài sản của phụ nữ đi đường.
Bắt giữ ba đối tượng có liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng, lực lượng chức năng còn thu giữ 0,386 gram heroin.
Các đối tượng mua để sử dụng.
Hiện công an quận Bắc Từ Liêm đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý các đối tượng về hành vi cướp giật tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đang hoàn tất quá trình điều tra ban đầu.
Vụ án trộm cắp tài sản trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Để chuyển cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều tra theo thẩm quyền.
Trước đó vào ngày 14 tháng 4, Nguyễn Thanh Tùng trú tại thị xã Phú Mỹ.
Ký hợp đồng vận chuyển sắt phế liệu.
Cho công ty Posco Yamato Vina, gọi tắt là công ty Posco.
Từ cảng Posco về kho bãi của công ty này.
Tùng đã chỉ đạo các tài xế Vũ Đức Quang quê ở Đồng Nai, Nguyễn Hồng Phước.
Và Phạm Văn Ba, Phạm Thanh Tùng cùng chú tại thị xã Phú Mỹ.
Điều khiển 4 xe ô tô tải vận chuyển số hàng hóa trên.
Trong quá trình vận chuyển, Tùng đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Nên đã liên hệ với Trần Thanh Trúc, chú tại thị xã Phú Mỹ.
Và nói với Trúc biết việc Tùng sẽ lấy trộm tài sản của công ty Posco.
Về bán cho Trúc và được Trúc đồng ý.
Sau khi nhận hàng tại cảng, các lái xe đã điều khiển xe đến kho phế liệu.
Của Trúc tại khu công nghiệp Phú Mỹ 2.
Tổng cộng cả nhóm này đã chiếm đoạt 285 tấn sắt phế liệu.
Của công ty Posco bán cho Trúc để thu lợi bất chính hơn 2 tỷ đồng.
Pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.